Tại Cao Bằng, sáng ngày 23 tháng 3, Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh Cao Bằng phối hợp cùng các lực lượng chức năng huyện Trùng Khánh tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh giết mổ gia súc của ông Hoàng Văn Sài, sinh năm 1976, trú tại xóm Cổ Phương 1, xã Đức Hồng, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng và phát hiện thu giữ hơn 4,2 tấn thịt lợn đông lạnh và sấy khô không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở kinh doanh này không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng hóa nói trên. 470 kg thịt lợn đã sấy khô thành phẩm và chuẩn bị đưa đi tiêu thụ, 3,5 tấn thịt lợn đông lạnh đang bốc mùi hôi thối. Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Cao Bằng đã phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành thu giữ, làm thủ tục tiêu hủy số hàng nói trên.